Theo tính toán của công ty môi trường đô thị Đà Nẵng, với lượng chất thải rắn phát sinh như hiện nay.
Trong năm tới, các ô rác tại bãi rác Khánh Sơn sẽ đạt cao trình thiết kế, dẫn đến quá tải và gây ô nhiễm môi trường.
Để giải quyết thực trạng này, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng thống nhất triển khai đầu tư nâng cấp khu xử lý chất thải Khánh Sơn.
Thành khu liên hiệp xử lý chất thải rắn có diện tích 100 hectare.
Theo kế hoạch, thành phố Đà Nẵng sẽ đầu tư 287 tỷ đồng tiến hành nâng cấp hệ thống xử lý nước rỉ rác giai đoạn 2.
Dự kiến hoàn thành trong tháng 6 năm 2020.
4 tỷ đồng phủ bạt các ô trôn lấp rác thải tại bãi rác Khánh Sơn.
Đồng thời kêu gọi đầu tư nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt công suất 650 tấn một ngày.
Hoàn thành trong tháng 6 năm 2021.
Một nhà máy đốt rác thải y tế, nhà máy xử lý phân bùn hoàn thành trong năm 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng giao cho Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Lập đề án phát triển kinh tế, bao gồm phương thức chuyển đổi ngành nghề.
Tạo sinh kế cho người dân sống xung quanh khu liên hiệp xử lý chất thải rắn Khánh Sơn.
Yên tâm ổn định cuộc sống.